Tuy nhiên thì sau mỗi trận đấu tại World Cup, nhiều nội dung phản cảm không đúng sự thật liên quan tới cá độ bóng đá như là cổ súy, đùa cợt với hành vi nhảy cầu hoặc là đem cầm sổ đỏ đã được không ít những tài khoản khai thác đăng tải trên nền tảng mạng xã hội.
Và điều này sẽ gây ra những hệ lụy như thế nào thì xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng hôm nay.
Bảng giá dịch vụ nhảy cầu dịp World Cup.
Trận sau sẽ lấy lại sổ đỏ cho anh em.
Kèo trên thua trận chuẩn bị nhảy cầu.
Không cần nhảy, có nhiều lá ngón nhé.
Hàng loạt nội dung tiêu cực sau mỗi trận bóng mùa World Cup năm nay được không ít người đăng tải đang xuất hiện ngày càng nhiều trên các nền tảng mạng xã hội những ngày vừa qua.
Và những nội dung này dù đăng tải với mục đích câu like, câu view hay là trò đùa vô cảm, đông đảo cư dân mạng cho rằng dòng thông tin này gây nên những hệ lụy xấu, tác động tới nhận thức và hành vi của một số người trên không gian mạng và cần được ngăn chặn một cách kịp thời.
Tránh tác động ngược, nhân danh trò đùa lại có thể dẫn đến cổ suý cho các tệ nạn, hành vi tiêu cực.
Tại sao lại lấy chuyện tự tử ra làm trò đùa vậy? Thật quá vô cảm.
Cá độ bóng đá sẽ chẳng có kết cục tốt, nhưng đừng coi tính mạng con người là trò đùa để mang ra câu view nhé.
Vui thôi đừng vui quá, cổ suý cho cái tốt chứ đừng cổ suý cho mấy trò cá độ bóng đá.
Những status đơn giản này.
Tưởng là vui mùa bóng đá, nhưng tôi nghĩ sẽ thành phong trào khiến giới trẻ suy nghĩ lệch lạc.
Nhiều quan điểm được đưa ra xung quanh vấn đề này. Có người cho rằng trò đùa này có thể là lời cảnh tỉnh với những ai có ý định tham gia cá độ bóng đá.
Tuy nhiên, đã có không ít sự lo ngại từ phía cư dân mạng được đặt ra về những tác động có thể gây ra suy nghĩ lệch lạc trong một bộ phận giới trẻ.
Chiếm số đông người tham gia mạng xã hội.
Khi xem những hình ảnh.
Được các nhân vật diễn xuất một cách vô tư, lời thoại thản nhiên coi tự tử, nhảy cầu, cầm cố tài sản để cá độ, đăng tải tràn lan trên các nền tảng mạng xã hội.
Tần suất của dạng video này nhiều đến mức như là một xu hướng.
Không ai dám chắc những hình ảnh hay trò đùa vô cảm đó có thể ảnh hưởng tới suy nghĩ, thậm chí kích động hành vi tham gia cá độ bóng đá.
Chia sẻ trên báo Dân Trí, luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng, khi mọi người đùa giỡn nhiều về vấn đề này.
Tức là đang bình thường hóa việc tự tử, khiến nó không còn là một chủ đề nhạy cảm, hạn chế nữa.
Điều này vô hình có thể khiến cho những người có tâm lý yếu, giới trẻ dễ bị ảnh hưởng.
Thua cá độ là nhảy cầu, đừng để điều này trở thành nỗi ám ảnh với nhiều người.
Tôi đề nghị xử lý nghiêm các thông tin kiểu này.
Về chế tài xử lý hiện hành, việc chia sẻ các thông tin có dấu hiệu kích động cho hành vi đánh bạc.
Chia sẻ các thông tin giả mạo, sai sự thật có thể bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính.
Theo Điều 101, Nghị định số 15/2020 của Chính phủ, sửa đổi bởi Nghị định số 14/2022 với mức xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Về phía cộng đồng mạng cho rằng.
Việc mỗi người cần làm.
Là dừng ngay những trò đùa vô cảm hay những nội dung câu like, câu view.
Ăn theo tệ nạn cá độ bóng đá hay hành vi tự tử.
Việc bình thường hóa hành vi tiêu cực hay tệ nạn xã hội là không thể chấp nhận được.
Dù là được thể hiện dưới góc độ nào.
Hãy tránh xa các hành vi đánh bạc, cá độ bóng đá.
Vì cuộc sống bình yên của mỗi gia đình, người dân và toàn xã hội.
Bạn nghĩ sao về những trò đùa vô cảm trong những ngày vừa qua?
Hãy chia sẻ quan điểm.
Và cùng tương tác với ANTV xung quanh chủ đề này.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.